Tác bảo đảm an ninh trật tự với hơn 800 cán bộ chiến sĩ tham gia tăng cường. Trên cơ sở phối hợp, các đơn vị trực thuộc bộ và Công an tỉnh Điện Biên đã xây dựng các phương án kế hoạch tổng thể, bố trí cán bộ chiến sĩ trực và ứng trực 100%, đặc biệt tại các khu vực địa điểm quan trọng tập trung đông người. Mỗi lần diễn tập phương án sơ duyệt, tổng duyệt thì đơn vị đều tiến hành họp rút kinh nghiệm để điều chỉnh lại bố trí lực lượng, thiết bị, phương tiện cho nó phù hợp với từng kỳ cuộc. Chúng tôi luôn động viên cán bộ chiến sĩ trong đơn vị khắc phục thời tiết, mưa gió cũng như là thời gian làm việc thì kéo dài xuyên đêm, xác định tốt để có được cái sức khỏe tốt và tinh thần tốt nhất để triển khai thực hiện công tác nghiệp vụ. Có thể.
Khẳng định công tác bảo đảm an ninh an toàn đã góp phần quan trọng làm nên thành công chung cho các sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Theo đó, trong suốt quãng thời gian diễn ra chuỗi các sự kiện, đã không xảy ra tụ tập đông người gây rối, không xảy ra hoạt động lợi dụng các sự kiện lớn để tuyên truyền chống phá của các thế lực thù địch, tà đạo, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đại diện khách.
Tế, đồng thời bảo đảm yêu cầu nghiệp vụ chính trị đối ngoại. Đặc biệt, tình hình an ninh trật tự được bảo đảm, người dân tham quan vui chơi, đón lễ kỷ niệm phấn khởi an toàn và để lại những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.

Viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra vụ án giết người, nạn nhân là Phạm Văn Nhiệt, sống lang thang.
Vào ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã xác định hai đối tượng liên quan. Hai đối tượng khai nhận vào khuya ngày 1 tháng 5, Nhật và Trí đã cướp tiền của Bình. Sau đó Bình dùng dao khiến Nhật tử vong.
Với hành vi môi giới mại dâm, đối tượng Hà Thị Bích Thùy, trú tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Kiểm tra khách sạn Metro Ban Mê ở phường Tân An, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện hai phòng khách sạn có hành vi mua bán dâm. Hai người này khai nhận vào tối cùng ngày được Hà Thị Bích Thùy gọi điện đi ăn nhậu và bán dâm cho khách. Thùy.
Khai nhận tối cùng ngày được hai người đàn ông nhờ gọi hai gái bán dâm. Thùy đã thỏa thuận tiền ngồi nhậu của mỗi cô gái là 1 triệu đồng, tiền mua dâm một lần là 3 triệu đồng, qua đêm là 6 triệu đồng. Số tiền này Thùy sẽ cắt lại 1 triệu đồng tiền môi giới, còn lại Thùy đưa cho gái bán dâm. Được biết, Thùy làm nghề spa và là đối tượng cầm đầu đường dây điều gái bán dâm chuyên nghiệp với thủ đoạn tinh vi để được hưởng hoa hồng.
May mắn trở về sau những tháng ngày khổ cực nơi đất khách quê người.
Một số hộ dân là người đồng bào dân tộc thiểu số ở huyện Cư Rút của tỉnh Đắk Nông đã kể lại hành trình cay đắng mà họ phải nếm trải khi theo kẻ xấu xúi giục, lừa phỉnh, bán hết đất đai nhà cửa ruộng vườn, đi theo ảo vọng về một cuộc sống sung sướng việc nhẹ lương cao ở nơi đất khách quê người.
Những ngày đầu tháng 4 năm 2024, Công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đến thăm hỏi động viên gia đình vợ chồng ông Vương Văn Long, sinh năm 1977, trú tại thôn 19.
Xã Đắc Nông, huyện Cư Rút. Hiện vợ chồng ông đang sinh sống cùng người mẹ già và con cháu trong căn nhà của một người thân cho mượn tại thôn 20, xã Đắc Rông.
Chia sẻ về những tháng ngày cơ cực ở nơi đất khách quê người, vợ chồng ông Vương Văn Long vẫn không khỏi hối hận.
Chỉ có 6 người trong gia đình được về Việt Nam, còn 6 người trong gia đình của người con trai đầu vẫn đang mắc kẹt tại Thái Lan. Vì khi đi có người con dâu mang bầu và sinh con tại Thái Lan nên không đủ.
Giấy tờ. Vợ chồng tôi rất ân hận khi nghe kẻ xấu xúi giục rời bỏ quê hương, đẩy các con các cháu vào hoàn cảnh ngặt nghèo và chịu cảnh khổ cực, sống chui sống lủi ở nơi đất khách quê người.
Nguyện vọng của gia đình là mong muốn các cấp chính quyền và lực lượng công an tạo điều kiện hỗ trợ để các con các cháu về quê hương đoàn tụ với gia đình.
Khi trở về quê hương với hai bàn tay trắng, cơm không có mà ăn, nhà không có để ở, nhưng gia đình chúng tôi nhận được sự quan tâm động viên hỗ trợ kịp thời của các cấp chính quyền.
Có một đối tượng người Việt Nam đang ở Bangkok, Thái Lan kết bạn làm quen.
Qua các lần nói chuyện, người này cho biết bên Thái Lan có nhiều việc làm, làm ăn dễ dàng và vẽ ra viễn cảnh việc nhẹ lương cao, nhanh chóng làm giàu ở nước ngoài và nếu ở lâu thì sẽ được đi định cư ở nước thứ ba.
Tin tưởng nên sau đó, gia đình ông Long và người con trai đầu đã bán hết nhà cửa, tài sản, ruộng vườn được gần 1,2 tỷ đồng và đến tháng 11 năm 2023, gia đình ông Long và gia đình người con trai đầu gồm 12 người, cả người già lẫn trẻ em, đã thuê xe ra tỉnh Hà Tĩnh rồi làm các thủ tục xuất cảnh sang Thái Lan.
Khi tới thủ đô Bangkok, gia đình ông Long thật sự vỡ mộng, không như những lời đường mật mà các đối tượng thường nói về cuộc sống giàu sang ở nơi đất khách quê người.
Gia đình ông phải thuê một phòng trọ chật chội hôi hám mỗi tháng khoảng 6 triệu và phải đặt tiền cọc cho chủ nhà 3 tháng.
Gia đình ông gần như bị giam lỏng, không được đi ra ngoài. Cứ 3 ngày mới được đi chợ một lần và phải hết sức kín đáo, nếu không sẽ bị cảnh sát phát hiện, bắt giữ và phạt tiền.
Không có công an việc làm, số tiền bán nhà tài sản cũng sắp hết và bị các đối tượng bỏ rơi.
Bây giờ gia đình mình về đây mình mất hết tài sản, nhà cửa, không có đất đai.
Bà con đừng có nghe theo lời dụ dỗ của.
Người trên mạng hoặc là người đi nước ngoài mà rủ rỗ mình tránh mất tài sản giống như mình.
Sở dĩ anh Vương Văn Phình nhắn nhủ như vậy vì khi còn ở Thái Lan, các đối tượng thường xuyên tuyên truyền hù dọa những người dân tộc thiểu số trên đất Thái không được hồi hương vì sẽ bị chính quyền bắt bớ bỏ tù.
Luận điệu của những kẻ độc ác, tráo trở đã khiến cho nhiều người ngậm đắng nuốt cay, đành phải chật vật sinh tồn nơi đất lạ quê người.
Thế nhưng anh Phình cùng gia đình đã quyết tâm tìm mọi cách trở về quê.
Vì anh tin rằng mọi thứ không như kẻ xấu xuyên tạc và không đâu hạnh phúc bằng chính quê hương mình. Cũng có kẻ xấu đăng tải lên Facebook rồi lừa đảo bà con qua bên đấy là bán đất đai đi hết giờ.
Hiện nay trên địa bàn huyện Cư Rút có nhiều người dân là đồng bào dân tộc thiểu số bị kẻ xấu xúi giục, bán hết đất đai nhà cửa ruộng vườn đi theo ảo vọng về một cuộc sống sung sướng, việc nhẹ lương cao ở nơi đất khách quê người.
Và đến thời điểm này đã có 6 trường hợp tự nguyện.
Từ Thái Lan trở về, tuy vậy vẫn còn nhiều người không may mắn được trở về quê hương như những trường hợp trên.
Do vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác trước những lời rụ rỗ, lừa phỉnh của các đối tượng xấu để tránh rơi vào bẫy lừa, tiền mất tật mang.
Câu chuyện của gia đình ông Vương Văn Long tiếp tục là lời cảnh tỉnh để người dân không nên tin vào những lời đường mật của những kẻ lừa đảo về cuộc sống giàu sang ở nơi xứ người.
Việc nhẹ lương cao chỉ là.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Văn Công, quê huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Công là nhà thầu xây dựng trên địa bàn Đà Nẵng.
Nhận thấy các nhà thầu có nhu cầu lớn về sử dụng máy đo đạc điện tử, Công đã vờ thuê máy rồi bán cho người khác hoặc rủ góp vốn đầu tư máy móc.
Từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Công nhiều lần lừa đảo 6 người chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Công 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã triệt phá nhóm chuyên trộm cắp tài sản liên tỉnh, bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Hoàng Sơn Nam quê tỉnh Gia Lai và Phạm Minh Tiến, chú tỉnh Đồng Nai, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Từ đầu năm 2024 đến tháng 5 năm 2024.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và các vùng lân cận liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 3 tháng 5, Công an phường Tân Hiệp phối hợp với đội cảnh sát hình sự, Công an thành phố Biên Hòa bắt Nam và Tiến khi đang mang chiếc xe trộm được đi bán tại khu vực gần cầu Săn Máu, phường Tân Hiệp.
Khám xét nơi ở trọ của Tiến và Nam, cơ quan công an thu giữ một túi xách, bóp, ví, giấy cầm.
Đồ và nhiều giấy tờ liên quan tới các vụ trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận. Khi trộm cắp thì anh.

6 tháng 5, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp cùng Công an xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai và lực lượng phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tại địa phương.
Nhanh chóng hỗ trợ các hộ dân cắt cây dọn đường để đảm bảo giao thông được an toàn, hỗ trợ sửa chữa những mái nhà bị hư hại do dông lốc, cố gắng khắc phục hậu quả trong thời gian sớm nhất để người dân sớm ổn định cuộc sống. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã ra quyết
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 3, thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hành vi áp dụng các hình thức, thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Theo Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến tù trung thân, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 10 năm 2016 đối với đối tượng Cà Văn Thân.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Giảng Lắc, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Tráng Láo Lự sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Nha Phên, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 29 tháng 6 năm 2015 của Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m71 và có nốt ruồi cách 5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Theo Điều 173 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội trộm cắp tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm.
Phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.